Ngân hàng Standard Chartered hôm nay chính thức khởi động diễn đàn kinh doanh ASEAN Standard Chartered 2020 trực tuyến với chủ đề Khai phá tiềm năng ASEAN.
Với vai trò là Chủ tịch ASEAN, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự và có bài phát biểu khai mạc tại phiên đầu tiên với chủ đề Khai phá cơ hội tăng trưởng từ trong và sau dịch COVID-19.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, thế giới và ASEAN đang chứng kiến sự bùng phát và tác động nghiêm trọng của COVID-19.
Nền kinh tế ASEAN đang phải đối mặt với sự suy giảm tăng trưởng kinh tế nặng nề.
Trong bối cảnh khó khăn chồng chất khó khăn, Thủ tướng bày tỏ, trước trở ngại to lớn chưa có tiền lệ này, cộng đồng ASEAN đã tự tin thể hiện bản lĩnh mạnh mẽ, sự nỗ lực và tinh thần tự cường.
Đồng thời, chủ động hợp tác với các đối tác thông qua triển khai các nghị quyết họp cấp bộ trưởng kinh doanh kinh tế Hoa Kỳ, Úc, EU và ra các tuyên bố chung cấp cao ASEAN, ASEAN Cộng 3 gồm Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, họp tại Hà Nội vào tháng 4 năm 2020.